Các ngành, đoàn thể và nhân dân các dân tộc khu vực biên giới đã nâng cao nhận thức, tích cực tham gia các hoạt động phong trào bảo vệ biên giới, tham gia xây dựng nền biên phòng toàn dân vững mạnh, xây dựng lực lượng bộ đội biên phòng đáp ứng yêu cầu bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Theo Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia, CPI hàng tháng so với cùng kỳ đã liên tục tăng kể từ tháng 11 năm 2015, song đã dừng tăng trong tháng 7 của năm 2015.
Trong khi đó, lạm phát cơ bản vẫn duy trì ổn định ở mức dưới 2%.
Phân tích cụ thể của Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia cho thấy CPI tháng 7 năm 2016 tăng 2,48% so với đầu năm, nhưng chủ yếu do tăng giá dịch vụ công, chiếm 56% trong tổng mức tăng 2,.
Nhóm lương thực và thực phẩm chỉ đóng góp lần lượt 0,1 điểm và 0,58 điểm vào mức tăng chung của CPI kể từ đầu năm.
Sau 6 tháng tăng liên tiếp, thành phần lạm phát có tính chu kỳ đã không còn tăng nhanh như giai đoạn trước và bắt đầu đi ngang, báo hiệu rằng mức độ tác động đến CPI của chu kỳ tăng giá cũ sẽ ổn định trong những tháng tới.
Tổng hợp các nhân tố trên cho thấy lạm phát cơ bản năm 2016 sẽ chỉ khoảng 2% và nếu chưa tính tới giá tăng dịch vụ y tế, giáo dục trong 6 tháng cuối năm, lạm phát cả năm 2016 sẽ ở khoảng
Sau 20 năm phát triển, Dung Quất đã có những bước đột phá mạnh trong thu hút đầu tư công nghiệp và trở thành trung tâm công nghiệp nặng, là động lực thúc đẩy kinh tế của cả khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Nhà máy nước Dung Quất là dự án đầu tiên được cấp giấy chứng nhận và xây dựng ở khu kinh tế Dung Quất vào năm 1997.
Nhưng phải đến cuối năm 2005.
Khi dự án nhà máy lọc dầu Dung Quất tái khởi động cùng hàng loạt các dự án lớn, nhà máy nước Dung Quất mới chính thức kinh doanh phục vụ.
Đến nay, nhà máy này đã hoạt động ổn định, sản lượng trên 10.000 mét khối trên ngày, doanh thu khoảng 35 tỷ mỗi năm.
Trải qua một thời gian đi khu kinh tế bây giờ đang đi vào giai đoạn phát triển ổn định và dần dần phát triển.
Thì phía doanh nghiệp chúng tôi cũng đã là dần dần khắc phục được và đi vào sinh hoạt ổn định và cung cấp toàn bộ nước sạch cho đến khu địa bàn kinh tế.
Thì hiện tại bây giờ là phía đơn vị chúng tôi cũng cung cấp được là cho 115 doanh nghiệp trên cái địa bàn khu kinh tế Dung Quất này và khoảng là gần 2.000 hộ dân cho sinh hoạt.
Sau 6 năm vận hành thương mại, nhà máy lọc dầu Dung Quất đã sản xuất hơn 45 triệu tấn dầu thô và xuất bán thị trường 45 triệu tấn sản phẩm các loại.
Tổng doanh thu của nhà máy đến nay đạt 760.000 tỷ đồng, nộp ngân sách nhà nước gần 130.000 tỷ đồng.
Nhà máy lọc dầu Dung Quất, trái tim của khu kinh.
Tế Dung Quất đưa tỉnh Quảng Ngãi từ một địa phương thuần nông nằm trong top 4 tỉnh thành đóng góp ngân sách lớn nhất của cả nước nhiều năm qua.
Hiệu quả hơn. Và chúng tôi đang trong lộ trình tiếp tục kêu gọi các cái nhà đầu tư trong và ngoài nước tiếp tục đầu tư vào để xây dựng nên các cái nhà máy hóa dầu vệ tinh xung quanh nhà máy lọc dầu Dung Quất.
Để thực sự có một cái tổ hợp công nghiệp lọc hóa dầu càng ngày càng phát triển quy mô hơn, hiệu quả hơn và bền vững hơn.
Dosan Vina là doanh nghiệp 100% vốn FDI của Hàn Quốc.
Đầu tư tại Dung Quất. Hơn 6 năm hoạt động, Doosan Vina đã chế tạo sản xuất thiết bị công nghiệp nặng với kim ngạch xuất khẩu trên 230 triệu đô la Mỹ mỗi năm.
Các sản phẩm công nghiệp công nghệ cao mang thương hiệu Việt Nam do Doosan Vina sản xuất đã xuất khẩu đi 29 quốc gia trên thế giới.
Tôi thấy khu kinh tế Dung Quất có nhiều điều kiện thuận lợi, cơ bản để cho các công ty như chúng tôi phát triển, không chỉ là chính sách kinh doanh mà cả hệ thống, hạ tầng, giao thông.
Tôi thấy sự phát triển nhanh.
Và chúng tôi cũng được hỗ trợ nhiều.
Sau 20 năm phát triển, khu kinh tế Dung Quất đã có 122 dự án đầu tư với tổng vốn trên 10,4 tỷ đô la Mỹ.
Năm 2015, thu ngân sách của khu kinh tế Dung Quất đạt 30.000 tỷ đồng, đưa tỉnh Quảng Ngãi nằm trong top 4 tỉnh thành dẫn đầu cả nước.
Hiện Dung Quất quy hoạch mở rộng lên 45.300 ha, thu hút dự án lớn như khu công nghiệp, đô thị, dịch vụ Vsip Quảng Ngãi.
Trung tâm khí điện miền Trung, hệ thống cảng container.
Được kỳ vọng sẽ tạo sự đột phá cho khu kinh tế Dung Quất trong giai đoạn mới.
Phát triển các ngành công nghiệp nặng gắn với cả biển nước sâu, trong đó có thể là kể đến cái ngành công nghiệp luyện kim.
Rồi cùng với công nghiệp lọc dầu, hóa dầu, luyện kim thì hình thành cái công nghiệp phụ trợ cho công nghiệp nặng.
Với những tiền đề và lợi thế có sẵn, bước sang giai đoạn phát triển mới, khu kinh tế Dung Quất tiếp tục khẳng định vị thế lớn.
Là một trong 5 khu kinh tế trọng điểm của cả nước, đây tiếp tục sẽ là nền tảng vững chắc đưa kinh tế xã hội tỉnh Quảng Ngãi, khu vực miền Trung bứt phá đi lên.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, vùng áp thấp ở khu vực Bắc Biển Đông đang có xu hướng mạnh dần lên.
Hoàn lưu của vùng áp thấp sẽ gây thời tiết xấu cho các vùng biển và đất liền phía Bắc.
Dự báo từ chiều tối.
Và đêm nay 16 tháng 8, khu vực phía Đông Bắc Bộ có khả năng xuất hiện mưa lớn trên diện rộng.
Sau đó từ ngày 17 tháng 8, vùng mưa lớn mở rộng ra các khu vực khác ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Đợt mưa này có khả năng kéo dài.
Ngoài ra do gió Tây Nam hoạt động mạnh nên khu vực Nam Biển Đông gồm huyện đảo Trường Sa, vùng biển Bình Thuận.
Cà Mau, Cà Mau, Kiên Giang và Vịnh Thái Lan tiếp tục có mưa rông kèm theo lốc xoáy.
Quý vị và các bạn thân mến, dù không được phép chở ô tô tải trọng lớn.
Nhưng nhiều bến phà trên các tuyến sông Hồng, sông Luộc thuộc địa phận tỉnh Hưng Yên vẫn ngang nhiên hoạt động.
Và điều đáng nói, tình trạng này đã diễn ra nhiều năm, nhưng do việc kiểm tra, xử phạt của các cơ quan chức năng chưa triệt để.
Nên nguy cơ mất an toàn vẫn đang rình rập trên những chuyến phà này, nhất là trong mùa mưa bão.
Toàn tỉnh Hưng Yên có 23 bến.
Với 24 phương tiện chở khách qua sông, trong đó có 19 bến đã được cấp phép quản lý, 4 bến chưa được cấp phép.
Hiện tỉnh Hưng Yên có một bến phà và 10 bến chở khách qua sông được cấp phép chở ô tô bằng phương tiện phà một lưỡi.
Tuy nhiên, trong quá trình hoạt động chở khách ngang sông, các bến đò phà thường có những vi phạm về quy định mặc áo phao, đeo dụng cụ nổi.
Nhiều lúc chưa thực hiện đầy đủ quy trình vận hành của phà đò.
Một số bến do lưu lượng người phương tiện đi phà đông theo thời điểm.
Nên nhiều lúc còn lén lút chở ô tô không đúng quy định.

Mà họ thì đều ăn mặc sạch sẽ, mà những cái áo phao thì qua quá trình sử dụng nó cũng nhiều lần thì nó cũng bẩn, dơ. Thế mặc dù là có vận động người ta mặc nhưng người ta không mặc. Kết quả thanh kiểm tra 21 bến khách ngang sông trước mùa mưa bão năm 2016 của Sở Giao thông Vận tải Hưng Yên cho thấy.
Nhiều bến chưa đủ điều kiện hoạt động theo quy định, phương tiện chưa đăng ký, đăng kiểm và thiếu trang thiết bị cứu sinh.
Người điều khiển chưa có bằng chứng chỉ chuyên môn.
Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Hưng Yên, việc chấp hành quyết định đình chỉ chưa thực hiện nghiêm túc.
Có bến phương tiện bị đình chỉ nhưng vẫn ngang nhiên hoạt động.
Trong quá trình vận hành thì các chủ bến vẫn còn vi phạm.
Cái tình trạng là hành khách đi qua sông là không mặc áo hoặc cầm dụng cụ nổ cầm tay.
Và cái bất cập nữa là còn chở quá giấy phép.
Để bảo đảm hoạt động chở khách ngang sông an toàn, nhất là vào mùa mưa bão.
Các cơ quan chức năng tỉnh Hưng Yên cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phổ biến hướng dẫn chủ bến, người điều khiển phương tiện.
Thực hiện nghiêm luật giao thông đường thủy nội địa.
Tăng cường tuần tra kiểm soát trên các tuyến giao thông đường sông.
Bến khách ngang sông để phát hiện, xử lý nghiêm các phương tiện.
Bến chở khách vi phạm quy định về an toàn giao thông đường thủy.
Nhất là các bến, phương tiện không đủ điều kiện đã bị cơ quan chức năng đình chỉ hoạt động.
Tiếp theo chương trình là một số tin trong nước đáng chú ý.
Yên Bái, hiệu quả từ liên kết 4 nhà trong việc trồng tre măng bát độ.
Thành lập 6 đoàn kiểm tra an toàn thực phẩm Tết Trung thu.
Tuy mới được trồng trên địa bàn tỉnh Yên Bái gần 10 năm trở lại đây.
Nhưng được sự hỗ trợ của tỉnh thông qua các chính sách ưu đãi về vốn kỹ thuật.
Xúc tiến thương mại. Đến nay, tre măng Bát Độ đã trở thành cây trồng chủ lực.
Cây xóa đói, giảm nghèo và làm giàu cho nhiều hộ dân.
Đây chính là hiệu quả từ việc liên kết bốn nhà: nhà nông, nhà khoa học.
Nhà nước và doanh nghiệp trong việc sản xuất, chế biến và tiêu thụ măng tre Bát Độ.
Thực tế cho thấy măng tre Bát Độ được trồng tại các xã thuộc huyện Trấn Yên.
Lục Yên, Yên Bình và các xã vùng ngoài của huyện Văn Chấn.
Hoàn toàn phù hợp với điều kiện đất đai, khí hậu trong vùng.
Cây măng tre mang lại hiệu quả kinh tế cao so với một số cây trồng khác trên diện tích đất đồi rừng.
Trung bình mỗi hecta măng tre Bát Độ, người dân thu về khoảng 50 triệu đồng.
Cây tre mang bát độ này thì nói so với các loại cây khác.
Thì nó là cây xóa đói giảm nghèo nhanh nhất đối với nông thôn.
Đấy là thực tế như dân của chúng tôi trồng thì chúng tôi đã nhận thức được điều đó.
Thế mà cái mang lại hiệu quả kinh tế thì cũng rất cao.
Mà như cây quế, so với cây quế thì bóc đi rồi thì coi như chặt đi là hết.
Nhưng cây tre băng Bắc Độ thì mình chặt mang đi gốc vẫn còn.
Mình chỉ có là chăm sóc và bón phân thì là nó lại mọc.
Mọc vụ sau lại tiếp tục khai thác như thế.
Đến nay, diện tích măng tre Bát Độ của tỉnh Yên Bái đã đạt được gần 2.400 ha.
Sản lượng đạt 87.000 tấn trên năm.
Nhằm tạo đầu ra ổn định cho sản phẩm măng tre Bát Độ.
Tỉnh Yên Bái đã triển khai nhiều chính sách ưu đãi đối với các doanh nghiệp thu mua.
Chế biến sản phẩm măng tre Bát Độ.
Qua đó đã gắn kết vùng nguyên liệu với chế biến tiêu thụ sản phẩm.
Việc bao tiêu sản phẩm trên địa bàn xã Kiên Thành nói riêng.
Và huyện Trấn Yên nói chung của công ty Vạn Đạt.
Thì sắp tới đây khoảng 10 15 ngày nữa là đầu tháng 7 chúng tôi sẽ tiến hành tổ chức thu mua các.
Tổ chức các điểm chúng tôi tiến hành thu mua măng cho bà con.
Cả ở xã trong Kiên Thành nói riêng và trong xã, trong cái huyện Trấn Yên này nói chung.
Tỉnh Yên Bái phấn đấu đến năm 2020 sẽ hình thành vùng sản xuất măng tre tập trung.
Theo hướng sản xuất hàng hóa với quy mô 6.100 ha.
Hàng năm cung cấp từ 100 đến 120 nghìn tấn măng tươi cho thị trường trong và ngoài nước.
Để thực hiện được mục tiêu này, tỉnh đã có nhiều chính sách hỗ trợ các địa phương và người dân trong vùng quy hoạch.
Một số sản phẩm chúng ta là chưa có cái chỉ dẫn địa lý, dẫn đến người tiêu dùng là còn chưa biết được cái sản phẩm.
Một số di sản văn hóa người Co. Cùng với tâm huyết của bản thân, ông đã tổ chức nhiều buổi học cồng chiêng như thế này trên địa bàn các xã của huyện. Mình là người nghệ nhân đã biết hiểu về âm chiêng, mình đã học ở thế hệ trước, nhưng bữa nay thì mình phải giữ lại về cái hồn chiêng với cái đấu chiêng người Co. Cái đó là một việc rất là quan trọng để mình phải thực hiện làm, mình phải dạy là lớp trẻ bữa nay là tuy nó chưa am hiểu, nó tiếp xúc lần lần nó sẽ am hiểu để mình giữ lại.
Nhờ những buổi truyền dạy như vậy, đến nay trên 33 thôn của 7 xã miền núi Trà Bồng đã thành lập lại đội cồng chiêng.
Không chỉ thế, với những buổi truyền dạy về văn hóa dân gian đặc sắc của người Kho.
Giờ đây, những làn điệu dân ca, dân nhạc, dân vũ cũng dần được khôi phục và lan tỏa đến từng bản làng.
Con cháu mình học chưa hiểu được, có thể là mai mốt nữa, có thể mình học càng rõ hơn nữa, con cháu mình có thể sau này mình học theo.
Đặc biệt, 17 nhà sinh hoạt cộng đồng dựa trên mô típ nhà sàn dân tộc Co cũng được xây dựng.
Hôm nay bà con đã ý thức được việc gìn giữ văn hóa dân tộc mình, xem đây là vinh dự và trách nhiệm thiêng liêng của mỗi người.
Đó là những kết quả to lớn sau khi triển khai đề án bảo tồn và phát huy giá trị một số di sản văn hóa của dân tộc Co.
Để đạt được những kết quả đó, đội ngũ cán bộ huyện, đặc biệt là những cán bộ trực tiếp nhận trách nhiệm thực hiện đề án đã phải có nhiều nỗ lực.
Thì hàng năm á, là chúng tôi có cái kế hoạch xây dựng một cái kế hoạch rất là chi tiết.
Trên cơ sở kế hoạch đó thì chúng tôi phân công nhiệm vụ cho từng thành viên của cán bộ của ngành đứng cánh ở xã, đứng cánh tại từng xã.
Và chịu trách nhiệm phối hợp với.
Đồng chí văn hóa xã hội và đồng chí phó chủ tịch phụ trách văn xã.
Rồi từ cái kế hoạch của xã là triển khai ở thôn.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai, trên mặt thuận lợi là ý thức của bà con trong việc bảo tồn văn hóa đồng bào của mình.
Thì đề án cũng gặp phải nhiều vướng mắc.
Thanh niên bây giờ là sống theo coi như là cái xu hướng mới, những cái dàn nhạc hiện đại, những cái phong cách hiện đại.
Chứ bây giờ là tìm lại cái vốn văn hóa truyền thống là một số thanh niên.
Là họ cũng ngại, họ cũng rất ngại.
Bây giờ mà ra đánh chiêng thì coi như là họ ngại, mà ra múa cái điệu múa truyền thống của dân tộc mình.
So với cái hip hop rồi bây giờ là thanh niên nó cũng ngại.
Cái độ gắn bó giữa những người mà am hiểu hay là gọi là những cái nghệ nhân của làng.
Bây giờ chúng ta triển khai mà không có một cái chế độ gì cho họ đó.
Thì thực tiễn ra để mà họ tâm huyết, họ gắn bó.
Thì nó cũng khó, bởi vì bên cạnh đó họ còn lo mưu sinh cho phát triển kinh tế gia đình.
Mục tiêu đề án bảo tồn và phát huy một số di sản văn hóa người Co đặt ra là giúp các thế hệ thanh niên người Co hôm nay.
Lĩnh hội và thấm nhuần nghệ thuật đấu chiêng, nghệ thuật dân ca, dân nhạc, dân vũ.
Cùng với nghệ thuật điêu khắc trên cây nêu của đồng bào họ.
Cũng từ quá trình triển khai ra thực tế, cấp ủy địa phương cũng nhận thấy yếu tố cốt lõi để đạt được mục tiêu đề ra.
Là cần phải có những thay đổi mạnh mẽ hơn nữa trong nhận thức về vai trò của công tác bảo tồn.
Và phát huy những giá trị văn hóa của đồng bào dân tộc thiểu số nói chung và đồng bào người Co nói riêng.
Cái đề án của tỉnh làm sao mà cái chương trình mục tiêu của văn hóa là phải được đầu tư từ trên xuống dưới một cách đồng bộ. Nhưng hiện nay là cái mục tiêu về văn hóa là phải là kinh phí cấp cho các cái chương trình mục tiêu văn hóa là rất là thấp, là không đảm bảo được cho vấn đề thực hiện cái đề án ở địa phương. Trách nhiệm của cả cái cộng đồng, cả cái hệ thống chính trị từ huyện đến cơ sở là phải nhận thức cho được.
Việc gìn giữ cái di sản văn hóa của cha ông đây là trách nhiệm thiêng liêng của mỗi người.
Mà ở một cái địa phương nào đó mà xác định được cái việc này thì cái việc triển khai cái đề án nó rất là hiệu quả ở cơ sở.
Đề án bảo tồn và phát huy bản sắc văn hóa người Kho không chỉ gìn giữ những giá trị đặc trưng của đồng bào.

Là tạo nên sức mạnh đoàn kết giữa các thế hệ thanh niên, dân làng và trưởng bản.
Từ đó tạo động lực mạnh mẽ cho phát triển kinh tế, bảo vệ an ninh Tổ quốc và phong trào toàn dân xây dựng đời sống mới.
Đưa văn hóa thực sự trở thành nền tảng tinh thần vững chắc của xã hội, là sức mạnh nội sinh quan trọng đảm bảo sự phát triển bền vững.
Trong phần tin quốc tế, Thái Lan xác định một đối tượng chủ mưu các vụ đánh bom.
Nga tiến hành tập trận trên Địa Trung Hải.
Phát biểu với báo giới, Phó Tư lệnh Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan cho biết các vụ tấn công được thực hiện đồng loạt và theo chỉ đạo của một cá nhân.
Ông cũng cho biết cảnh sát đã khớp nối các thông tin và phát hiện một mạng lưới các đối tượng đứng sau vụ tấn công làm rung chuyển miền Nam Thái Lan hồi cuối tuần trước.
Ông cho biết các đối tượng này đã tổ chức tấn công phối hợp và có sự chuẩn bị kỹ lưỡng nhằm mục đích phá hoại trật tự và một đối tượng liên quan đã bị bắt giữ.
Ngoài ra, cảnh sát cũng tìm thấy bên trong một thiết bị nổ có gắn thiết bị di động có số thông tin liên lạc thuộc cơ quan truyền thông đa phương tiện Malaysia.
Hiện chính quyền Malaysia và Thái Lan đang làm việc để xác định chủ sở hữu của thiết bị này.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov và người đồng cấp Đức Frank-Walter Steinmeier vừa có cuộc hội đàm tại thành phố Ekaterinburg của Nga về cuộc khủng hoảng Ukraine và tình hình nhân đạo tại Syria.
Ngoại trưởng Nga cho biết hai bên thảo luận khả năng nối lại đối thoại nhóm bộ tứ Normandy sau âm mưu tấn công khủng bố của các phần tử phá hoại Ukraine ở Crimea. Ông.
Lavrov tuyên bố cuộc xung đột ở miền đông Ukraine chỉ có thể giải quyết trên cơ sở thực hiện thỏa thuận Minsk.
Nga sẽ thực hiện các cam kết của mình và hối thúc hai cộng hòa tự xưng Donetsk và Lugansk có thái độ xây dựng.
Về tình hình Syri, Ngoại trưởng Đức Steinmeier tuyên bố Nga có trách nhiệm đặc biệt tại tỉnh Aleppo của Syri, nhất là trong việc đảm bảo đưa hàng cứu trợ nhân đạo.
Ông nhấn mạnh chỉ có thể giải quyết cuộc xung đột Syri thông qua nỗ lực chung.
Về quan hệ với phương Tây, Ngoại trưởng Nga nhấn mạnh Nga không tự cô lập mình và quan hệ với phương Tây sớm muộn cũng sẽ khôi phục lại như trước đây.
Quý vị và các bạn thân mến, lực lượng Hải quân Nga đã tiến hành các cuộc tập trận gồm bắn thử pháo và tên lửa ở vùng biển phía đông Địa Trung Hải.
Đây là cuộc tập trận mới nhất trong một loạt các cuộc diễn tập quân sự của các lực lượng Nga tiến hành trong bối cảnh quan hệ giữa Nga và phương Tây rơi xuống mức thấp nhất.
Kể từ cuộc chiến tranh lạnh liên quan tới cuộc xung đột.
Tại Ukraine. Thông báo của Bộ Quốc phòng Nga xác nhận lực lượng tấn công của Hải quân Nga đã bắt đầu các cuộc tập trận chiến lược ở vùng biển trên.
Cuộc tập trận nhằm đánh giá năng lực của Hải quân Nga trong việc giải quyết các cuộc khủng hoảng do khủng bố gây ra.
Hai tàu hộ tống lớp Buyan thế hệ mới nhất của Nga cũng tham gia vào cuộc tập trận này, kết hợp với các tàu chiến được bố trí thường trực tại khu vực trên.
Các tàu chiến được trang bị hệ thống tên lửa tầm xa hiện đại nhất, từng được sử dụng trong các cuộc oanh kích nhằm vào các mục tiêu của IS ở Syria hồi năm ngoái.
Trước đó, Nga cũng đã tăng cường lực lượng hải quân trong vùng biển này để hỗ trợ chiến dịch ném bom của Moscow nhằm hậu thuẫn chính quyền của Tổng thống Syria Bashar al-Assad chống IS.
Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu tuyên bố Ankara cần hợp tác quốc phòng với các quốc gia ngoài Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Vì một số đối tác phương Tây không sẵn lòng bán trang thiết bị của họ hay trao đổi thông tin tình báo với Thổ Nhĩ Kỳ.
Ông Cavusoglu cũng bác bỏ tin đồn rằng Thổ Nhĩ Kỳ có thể đơn phương rời NATO, đồng thời khẳng định Thổ Nhĩ Kỳ là một trong số những nước ủng hộ lớn nhất của NATO. Batı Türkiye'yi kaybederse
Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ cũng lưu ý rằng thông tin trên do những người chống Thổ Nhĩ Kỳ đưa ra, chứ không phải của chính quyền Ankara.
Trong một diễn biến khác cùng ngày, cảnh sát Thổ Nhĩ Kỳ đã truy nã 173.
Ba công tố viên và nhân viên tư pháp khác với cáo buộc liên quan tới cuộc đảo chính bất thành hồi tháng trước.
Hiện chưa rõ có bao nhiêu người bị bắt trong cuộc bố giáp này.
Theo số liệu của các nhà chức trách Thổ Nhĩ Kỳ, đến nay hơn 35.000 người đã bị bắt giữ do tình nghi liên quan đến cuộc đảo chính bất thành vào đêm 15 tháng 7 vừa qua.
Trong số này, gần 11.600 người đã được trả tự do.
Đài truyền hình quốc gia Iraq đưa tin, sau nhiều tháng trì hoãn, Quốc hội Iraq vừa thông qua việc bổ nhiệm 5 bộ trưởng mới.
Trong nội các của Thủ tướng Haider al-Abadi.
Tất cả 210 trên 328 nghị sĩ tham gia phiên họp của Quốc hội Iraq đã thông qua việc bổ nhiệm người đứng đầu các bộ gồm dầu mỏ.
Nguồn nước, xây dựng và nhà ở, giáo dục đại học và giao thông.
Tuy nhiên, các nghị sĩ đã bác bỏ việc bổ nhiệm Bộ trưởng Thương mại.
Có tới 4 trên 5 bộ trưởng đã được các nghị sĩ nhất trí thông qua trong phiên họp quốc hội trước đó.
Song đã bị tòa án liên bang Iraq bác bỏ.
Hồi tháng 2 vừa qua, Thủ tướng Al-Abadi đã công bố ý định cải tổ nội các.
Thông qua việc bổ nhiệm các nhà kỹ trị độc lập làm bộ trưởng.
Đây là một phần trong kế hoạch đấu tranh chống nạn tham nhũng tràn lan.
Vốn phát triển nhờ vào một hệ thống bảo trợ cho phép các nhóm chính trị lớn tập trung tài chính và tầm ảnh hưởng.
Tuy nhiên, một số khối chính trị đã phản đối việc cải tổ trên.
Tổng thống Obama vừa cho ban bố tình trạng thảm họa tại bang Louisiana.
Nơi bị ảnh hưởng của những trận mưa lũ hoành hành trong 2 ngày vừa qua.
Trong một tuyên bố, Nhà Trắng khẳng định việc ban bố tình trạng thảm họa sẽ cho phép nhà chức trách.
Triển khai các quỹ khẩn cấp liên bang để hỗ trợ lực lượng cứu hộ đang nỗ lực chạy đua với thời gian.
Tính đến thời điểm hiện tại, lực lượng cứu hộ đã giải cứu hơn 20.000 người dân ở Louisiana bị mắc kẹt do mưa lũ.
Hiện khoảng 5.000 người phải rời bỏ nhà cửa đi lánh nạn.
Nhà chức trách đã điều động nhiều máy bay trực thăng để phân phát thức ăn và nước uống cho những người bị cô lập trong nước lũ.
Khoảng 1.700 lính vệ binh quốc gia đã được triển khai để tham gia công tác cứu hộ. Vâng, những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.